Nam Định đặt mục tiêu có từ 50 đến 60 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Đến hết quý 2 năm 2019, có thêm 3 huyện được công nhận.
Nhiều tiêu chí hoàn thành sớm hơn kế hoạch, nhiều phong trào dẫn đầu toàn quốc.
Là kết quả của việc Nam Định đã phát huy tối đa quy chế dân chủ ở cơ sở.
Trong thực hiện các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, xã hội.
Tạo sự đồng lòng, chung sức của người dân hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia.
Người dân mất diện tích mặt đường khá lớn, do đó khi triển khai gặp không ít yêu cầu.
Thắc mắc về quyền lợi đặt ra từ phía người dân. Trước khi là nhận được cái chủ trương mở con đường này thì nhà.
Phương là cũng đã tổ chức rất nhiều các cuộc họp và để xuống đến tận dưới cơ sở để là gặp gỡ người dân rồi là tuyên truyền vận động và giải thích cho nhân dân. Thì đầu tiên là cũng có một số những vướng mắc. Chúng tôi lo là lo một là cái tuyến đường này nó động chạm rất nhiều đến các hộ dân đấy đang sinh sống. Hai nữa là mở rộng mặt bằng.
Cho nên có hộ là theo khảo sát của các cơ quan chức năng là vào.
Có hộ là vào đến 4 mét, thậm chí là tất cả hệ thống tường rào.
Rồi là bao quanh mà ở đây chúng tôi có hai hộ mà theo cái mặt bằng á.
Thì vào đến cả nhà máy bằng.
Cho nên cái việc này chúng tôi lo.
Cuộc họp được xã tổ chức với các hộ dân có liên quan trực tiếp.
Cùng nhiều buổi họp.
Với tổ dân phố đã tháo gỡ được tâm tư của những hộ còn băn khoăn.
Khởi điểm khó khăn, nhưng chỉ trong vòng một tháng.
Phần lớn các gia đình đã nhất trí thực hiện dự án.
Tự giác tháo rỡ các công trình của gia đình.
Hiến đất khi nhận ra được lợi ích nhiều mặt từ con đường này.
Đều tự nguyện tháo dỡ.
Chứ cũng không phải có một cái gì đó gọi cản trở cái công việc làm đường của nhà nước.
Hai nữa là đối với những cái nhà mà đất.
Mà bởi vì làm đường.
Cái đường quốc lộ 37B này là không được đền bù.
Do đó là tất cả là đều tự nguyện hiến đất.
Cái nhà có nhà nào mà vào nhiều thì hiến nhiều.
Nhà nào vào ít thì hiến ít.
Dân dân được bàn.
Nhân dân được là nói ra cái chính kiến của mình.
Và bàn bạc tại hội nghị sau đó là còn ai khó khăn thì giữa các tổ công tác và bàn cách giải quyết.
Ai không mà có cái điều kiện để mà phá mặt bằng.
Thì địa phương sẽ trực tiếp.
Đến hỗ trợ.
Chúng tôi rất phấn khởi đến bây giờ là đối với những công việc lớn của địa phương.
Thì cứ minh bạch.
Nhân dân được bàn.
Và nhân dân tự nguyện thì tốt nhất.
Không cái biện pháp nào tốt hơn là dựa vào dân.
Chúng tôi cũng rất quan tâm và rất là coi trọng cái việc họp dân.
Và đặc biệt là đối thoại với những người mà còn đang có những cái tư tưởng băn khoăn trong những cái việc quá trình thực hiện cái dự án này.
Khi mà hoàn thành.
Chúng tôi thấy là một trong những việc làm của địa phương từ trước đến nay.
Thuận lợi, nhẹ nhàng và nhanh nhất.
Không chỉ đưa quy chế dân chủ cơ sở vào để giải quyết những chủ trương lớn.
Huyện Vụ Bản cũng linh hoạt vận dụng công tác này để tạo thuận lợi cho người dân trong lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Là xã thuần nông với cây trồng chủ lực là lúa.
Nhiều năm trước.
Người dân xã Trung Thành phải rất vất vả trong việc canh tác hay thu hoạch.
Do ruộng manh mún, nhỏ lẻ.
Bậc cao, bậc thấp.
Không đồng đều.
Nên khó thực hiện cơ giới hóa để tăng năng suất.
Giảm ngày công lao động.
Ruộng thì nó có manh mún.
Thì mỗi một gia đình thì phải 4 đến 5 miếng.
Thì là rất là khó cái canh tác về cái thứ nhất là về cái khâu làm đất.
Để mà chuẩn bị cho gieo sạ, gieo cấy.
Thứ hai nữa là về cái giống.
Vì nó nhiều nhà là nhiều cái miếng ruộng nhỏ.
Nên là các cái giống là nó không thể đồng bộ được.
Sau khi là dồn điền.
Xong thì nó vào một ruộng.
Mỗi một gia đình nó mỗi mảnh ruộng 5-7 sào.
Nên là nó rất là thuận lợi.
Tuy nhiên, khi đưa ra phương án dồn điền đổi thửa.
Để gỡ khó cho bà con nông dân.
Lại gặp không ít sự phản đối.
Do tâm lý quen với việc canh tác tại ruộng nhà mình.
Hay lo ngại việc quy đổi không rõ ràng, công bằng.
Trước đây thì chúng tôi bắt đầu dồn thửa.
Thì chúng tôi cũng đả đảo.
Thì cũng không nhất trí.
Tìm giải pháp thực hiện từ chính băn khoăn của người dân.
Xã Trung Thành đã giao quyền tự chủ cho từng thôn.
Xóm lựa chọn và hình thành các nhóm ruộng quy đổi với nhau.
Sau đó, tổ chức bốc thăm công khai dưới sự giám sát của xã.
Quyền làm chủ, tự quyết được phát huy.
Người dân đã yên tâm đồng thuận và sản xuất trên những cánh đồng mẫu lớn.
Bằng phẳng, thuận tiện cho máy móc và cả con người.
Trước khi dồn điền đổi thửa thì gia đình nhà tôi là có hơn mẫu.
Thì giòn và hai miếng.
Miếng là gần một mẫu.
Còn một miếng là gần 3 sào.
Thế bây giờ từ khi dồn điền đổi thửa giờ thì là làm ruộng rất là thuận lợi.
Ruộng nó to, nó rộng và làm nó sẽ nhanh nhẹn hơn ngày xưa.
Ngày xưa thì ra làm thì nó vất vả hơn.
Các thôn xóm chủ động thảo luận bàn bạc trong nhân dân.
Để xây dựng cái phương án của từng thôn xóm cho nó phù hợp.
thế và bà con nhân dân trong xóm
thế và bà con nhân dân trong xóm
Thì tự thảo luận bàn bạc xây dựng cái nhóm ruộng.
Thế và chủ động trong cái việc tổ chức góp khăm.
Trên cơ sở là thực hiện tốt công tác công khai minh bạch.
Cho nên quá trình thực hiện ở các thôn xóm thì nó cũng không có cái vấn đề gì nó diễn ra.
Việc phát huy quy chế.
Dân chủ ở cơ sở theo đúng phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát.
Từ những công việc nhỏ ở thôn, xóm cho đến những công việc to lớn khác.
Giúp người dân nhận thấy quyền lợi và trách nhiệm của mình.
Chung tay cùng cấp ủy, chính quyền thực hiện có hiệu quả các phong trào.
Và các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Huyện Nam Trực đến đầu năm 2019 đã có 20 trên 20 xã thị trấn về đích nông thôn mới.
Xóm được công nhận là xóm văn hóa theo quy định.
Năm 2018, có 38 xóm đạt khu dân cư văn hóa nông thôn mới theo tiêu chí riêng của huyện như.
Về thiết chế văn hóa thể thao phải đạt chuẩn, mặt đường phải cứng, rộng 3 mét, có nhà văn hóa.
Với tổng diện tích cả sân khoảng trên 300 m hai, đường phải có đèn điện chiếu sáng.
Môi trường lúc nào cũng phải sạch sẽ, nếp sống phải thực hiện đúng nếp sống văn minh.
Đến nay, bộ mặt của các thôn xóm của huyện đã chuyển biến tích cực, mang lại cuộc sống mới cho nhân dân địa phương. So với cuộc sống trước đây mà tôi được hưởng thụ và cái cuộc sống bây giờ thì đúng là nó gấp hàng bao nhiêu lần, nó gấp hàng bao nhiêu lần.